Triều Tiên đã bắn một tên lửa đạn đạo ra vùng biển ngoài khơi bờ biển phía đông vào sáng sớm ngày hôm nay.
Đây là vụ phóng mới nhất của Triều Tiên kể từ vụ phóng hai tên lửa đạn đạo vào ngày 18 tháng 3 vừa qua.
Thông tin từ lực lượng bảo vệ bờ biển Nhật Bản cho biết tên lửa được phóng vào lúc 6 giờ 55 phút sáng nay theo giờ Nhật Bản.
Và có thể đã rơi bên ngoài vùng đặc quyền kinh tế của nước này vào lúc 7 giờ 04 phút.
Người đứng đầu chính phủ Nhật Bản nhấn mạnh Triều Tiên đã liên tục phóng thử tên lửa đạn đạo với tần suất cao từ đầu năm đến nay.
Trong khi đó, Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc cho biết họ đang phân tích tầm bay của tên lửa Triều Tiên và các tính năng khác.
Vụ phóng tên lửa đạn đạo mới nhất này diễn ra 15 ngày sau khi nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un thị sát cuộc tập trận.
Sử dụng bệ phóng rocket đa nòng siêu lớn ở khu vực phía Tây của nước này.